Theo ghi nhận của phóng viên tại các chợ khu vực Hà Nội trong sáng ngày 1 tháng 4,
Giá thịt lợn tới tay người tiêu dùng chưa hề giảm.
Trong khi đó, tại nhiều cuộc họp vừa diễn ra do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức.
Với sự chủ trì của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Thì có 15 doanh nghiệp chăn nuôi lợn đã cùng cam kết là giảm giá bán lợn hơi.
Xuống mức là 70.000 đồng một kg kể từ ngày hôm 1 tháng 4.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây.
Tại chợ dân sinh Hà Nội, hầu hết người tiêu dùng nhận định.
Giá thịt lợn hôm nay không thay đổi so với những ngày qua.
Thì ba dọi vẫn ở mức 150 đến 160.000 đồng một kg.
Sườn ở mức trên 180.000 đồng một kg.
Các tiểu thương bán thịt lợn tại chợ thì cho biết.
Do giá lợn nhập vào không giảm nên giá bán thịt tới tay người tiêu dùng vẫn không thay đổi.
Không những chưa giảm như các doanh nghiệp cam kết.
Tiểu thương cho biết hôm nay có lò mổ còn tăng giá bán cho các tiểu thương.
Theo chủ sạp hàng này, bà nhập thịt lợn từ lò mổ Vạn Phúc.
Sáng nay, lò mổ tăng hai giá so với ngày hôm qua.
Mua ở dưới lò này lên hai giá.
Trước là chỉ có 103, hôm nay lên.
Đấy, là lên thêm hai giá nữa, không có xuống tí nào cả.
Theo ghi nhận tại hầu hết các chợ dân sinh thuộc quận Hoàn Kiếm, quận Hai Bà Trưng.
Trong sáng ngày 1 tháng 4, giá thịt lợn đến tay người tiêu dùng vẫn ở mức cao.
Mặc dù trước đó Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phát đi thông báo cho biết.
Doanh nghiệp chăn nuôi lớn đã cam kết kéo giảm giá thịt lợn từ ngày 1 tháng 4 năm 2020.